Nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Pháp và Việt Nam và 5 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 12 năm 2018, lễ hội Pháp năm 2018 sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Dưới sự đồng chủ trì của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Lễ hội Pháp 2018 tại Hà Nội sẽ mang đến cho người dân thủ đô và du khách cơ hội thưởng thức.
Và tham quan 60 gian hàng của các nhà hàng và doanh nghiệp Pháp nổi tiếng như ẩm thực, sản phẩm công nghệ.
Mỹ phẩm. Ngoài ra, khách tham quan còn được thưởng thức bữa tiệc âm nhạc Pháp, những con phố tràn ngập.
Không khí Giáng sinh cùng các bộ phim hấp dẫn đặc sắc. Đây sẽ là dịp để người dân Việt Nam hiểu hơn.
Về nước Pháp một cách sinh động nhất. Lễ hội Pháp hứa hẹn đem đến những trải nghiệm bất ngờ, thú vị.
Và những kỷ niệm đáng nhớ cùng người thân, bạn bè. Chương trình bắt đầu từ tối thứ Sáu ngày 14 tháng 12.
Đến hết chiều 16 tháng 12.
Tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ, Hoàn Kiếm, Hà Nội.